Tại Hà Nội đã diễn ra vòng chung kết cuộc thi doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, ứng dụng công nghệ thông tin phát triển.
Sau 3 tháng diễn ra với nhiều hoạt động sôi nổi, 9 đại diện xuất sắc đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng bước vào vòng chung kết.
Cuộc thi do Tổng cục Du lịch phối hợp với Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn tổ chức.
Nhằm tập hợp trí tuệ sáng tạo quy mô quốc gia ứng dụng công nghệ thông tin phát triển du lịch.
Đồng thời lan tỏa tinh thần doanh nhân khởi nghiệp trong lĩnh vực du lịch.
Từ đó tạo sân chơi tuyển chọn các tài năng sáng tạo với những mô hình du lịch thông minh.
Các sáng kiến dự thi của 9 đại diện xuất sắc dự vòng chung kết được đánh giá có nội dung thiết thực.
Sáng tạo và rất đa dạng trên các lĩnh vực như phần mềm kết nối khách du lịch với các dịch vụ ở địa phương.
Đặt phòng trực tuyến, thuê xe tự lái, lựa chọn phương tiện di chuyển thuận lợi, an toàn, sử dụng năng lượng sạch trong du lịch.
Trong đó một số công nghệ hiện đại được áp dụng như trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn, chuỗi khối, blockchain tạo nên những khác biệt cho sản phẩm.
Kết quả chung cuộc, dự án giành giải nhất là Backlinker, giải nhì thuộc về Tubeboot và GoIt.
Về thứ ba là dự án Liberty, Lucy và Vũ Food.
Dự án đoạt giải nhất sẽ lọt vào vòng chung kết cuộc thi Startup Well.
Giải nhì sẽ được vào thẳng vòng ghi hình Shark Tank Việt Nam mùa 3.